Sáng nay, Công an tp Hcm tổ chức hội nghị tập huấn đề án 06 của chính phủ.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Để phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn hai nghìn.
Cho gần 100 cán bộ chiến sĩ tăng cường cho công an năm huyện ngoại thành.
Phát biểu tại buổi tập huấn, Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tp Hcm.
Nhấn mạnh, tổ chức phổ biến quán triệt nội dung đề án 06, các kế hoạch của công an thành phố.
Để nâng cao hơn nữa nhận thức tầm quan trọng của việc thực hiện đề án cho cán bộ chiến sĩ.
Đối với các cán bộ chiến sĩ được tăng cường đáp ứng yêu cầu về trình độ tốt nghiệp đại học.
Trường công an hệ chính quy dưới 35 tuổi, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ 3 năm liền.
Và có phẩm chất chính trị tốt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ phục vụ đề án 06 tại địa phương.
Tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật về cư trú.
Trong đó tập trung tuyên truyền để người dân nắm và thực hiện các nội dung.
Về đăng ký cư trú qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Nội dung tập huấn được giảng viên Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Và các phòng nghiệp vụ của công an thành phố truyền tải.
Sau thời gian triển khai dịch vụ công đến nay, công an thành phố đã hoàn thành.
Trên 15 chỉ tiêu làm sạch dữ liệu.
Những chỉ tiêu còn lại đã hoàn thành từ 93,61% đến 99.
Công tác vận hành khai thác các dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Hạ tầng thiết bị kỹ thuật phần cứng, phần mềm cơ bản đảm bảo.
Kết nối đường truyền thông suốt từ công an thành phố đến công an cấp xã.
Đã chuẩn bị cơ sở hạ tầng, bố trí nhân sự, tổ chức tập huấn, hướng dẫn thực hiện dịch vụ công.
Sẵn sàng phục vụ chỉ đạo điều hành của lãnh đạo các cấp và phục vụ người dân tại địa phương.